Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, Bình Định và Khánh Hòa.
Đã lên phương án ứng phó và chuẩn bị phương tiện cùng với lực lượng ứng cứu trong những tình huống bất ngờ.
Nhất là ứng cứu các tình huống sạt lở đất.
Tại Bình Định, đến trưa ngày 26 tháng 10, thông qua sự thông báo và kêu gọi hướng dẫn của Công an tỉnh.
Cùng các đơn vị liên quan đã có 5.516 phương tiện cùng 38.483 lao động vào bờ tránh áp thấp nhiệt đới.
Hiện có 10 tàu cá cùng 112 lao động nằm trong vùng nguy hiểm đang trên đường vào bờ.
Hầu hết các chủ phương tiện và thuyền trưởng đã nắm thông tin và hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo các địa phương ngưng các hoạt động đánh bắt, vận chuyển, lưu thông trên biển.
Kể từ mười 8 h ngày 25 tháng 10, cho học sinh nghỉ học vào ngày 26, 27 tháng 10.
Qua thống kê, hiện toàn tỉnh đã có trên 2.800 tàu thuyền vào nơi neo đậu.
Kêu gọi hơn 5.000 người dân trên các lồng bè và nơi tránh trú.
Chủ động di rời 448 hộ dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Trước diễn biến mưa lũ những ngày qua và dự báo mưa lớn sẽ vẫn còn tiếp tục kéo dài trong vài ngày tới.
Các nhà máy thủy điện ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp điều tiết xả nước.
Để đảm bảo an toàn vận hành hồ chứa và an toàn cho vùng hạ du.
Tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật, đến thời điểm này đơn vị đã tiến hành tích nước khoảng 13,71 triệu mét khối.
Trên tổng dung tích thiết kế 16,08 triệu mét khối.
Với mực nước đang ở cao trình 114 m trên 119 m. Rút kinh nghiệm từ những sai phạm trong tích nước trái phép vào năm 2020.
Thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Nhà máy đã tiến hành vận hành và điều tiết qua tràn về vùng hạ du với lưu lượng 50 mét khối một giây.
Để đảm bảo các vấn đề này thì nhà máy thủy điện Thượng Nhật là cũng đã chủ động phối hợp với các ủy ban xã.
Ủy ban huyện, ủy ban tỉnh và các ban chỉ đạo phòng chống thiên tai của tỉnh.